Để đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau lễ 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tấn công trấn áp mạnh các loại tội phạm, giải quyết kịp thời các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Với tinh thần tất cả vì bình yên của nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự cũng vừa triệt phá thành công.
Bắt giữ nhóm đối tượng cướp tài sản trước kỳ nghỉ lễ.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, sau khi nhận được tin báo của người dân về việc.
Bị nhóm thanh niên đi xe máy áp sát để cướp tài sản trên đường Võ Văn Kiệt.
Qua công tác trinh sát địa bàn, lực lượng công an xác định được thời gian hoạt động.
Cũng như các phương thức thủ đoạn của đối tượng và triển khai các biện pháp vây bắt.
Đến tối ngày 31 tháng 8, khi người dân chuẩn bị bước vào kỳ nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát hình sự bất ngờ ập vào một khu nhà trọ trên đường Hương Lộ 2, quận Bình Tân.
Bắt giữ 6 đối tượng gây án và 5 đối tượng có liên quan. Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ nhiều tăng vật phương.
Trước khi bị bắt, nhóm đối tượng này đã thực hiện nhiều vụ cướp trên địa bàn thành phố. Vụ án được lực lượng công an khám phá vào thời điểm người dân chuẩn bị bước vào kỳ nghỉ lễ, kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng dịp người dân vui chơi để tiếp tục gây án. Chúng tôi phối hợp.

Tin, lưu số điện thoại cơ quan công an nơi cư ngụ để kịp thời cung cấp thông tin nếu phát hiện các vấn đề phát sinh về an ninh trật tự.